Trong những tình huống nếu chưa chiếm đoạt được tài sản và nạn nhân giằng co, đối tượng dùng hung khí, vũ khí, vũ lực với nạn nhân để chiếm đoạt.
Thì khi đó từ tội cướp giật chuyển sang tội cướp tài sản do yếu tố dùng vũ lực đã xuất hiện.
Trong vụ việc này, nếu các đối tượng thực hiện hành vi là nhanh chóng tiếp cận với nạn nhân, giật túi xách rồi bỏ chạy, không dùng vũ lực.
Thì có đủ căn cứ để xử lý các đối tượng này về tội cướp giật tài sản theo Điều 171 Bộ Luật Hình sự.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng thì hình phạt mà các đối tượng này có thể phải đối mặt tới 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Với diễn biến qua clip cho thấy các đối tượng sử dụng hai xe máy để thực hiện hành vi cướp tài sản, có sự phân công phối hợp chặt chẽ.
Đối tượng lái xe để tiếp cận với nạn nhân, đối tượng cướp giật tài sản của nạn nhân khi thời cơ thuận lợi, đối tượng còn lại khóa đuôi.
Ngăn cản việc truy đuổi của nạn nhân và người khác, nên phạm tội trong trường hợp như thế này được xác định là phạm tội có tổ chức. Đây là tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự theo quy định tại Điều 52 của Bộ Luật Hình.
Các đối tượng này có dự mưu, ban tính, phân công nhiệm vụ từ trước nên đã theo dõi nạn nhân từ khi rút tiền ở ngân hàng và đi theo nạn nhân về nhà.
Đến khi nạn nhân bước xuống xe là lúc sơ hở nhất thì các đối tượng này ra tay cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Do có dự tính từ trước nên các đối tượng này có thể sẽ sử dụng biển số xe máy giả để che giấu tung tích, gây khó khăn cho cơ quan chức năng khi phát hiện bắt giữ.
Tuy nhiên, những hình ảnh về khuôn mặt, dáng người của các đối tượng này rất rõ ràng.
Và đang được cơ quan điều tra công khai nên danh tính sẽ nhanh chóng được xác định để tiến hành truy nã các đối tượng này.
Hành vi là phạm tội quả tang và có thể sẽ có lệnh truy nã nên bất kỳ ai phát hiện ra các đối tượng này cũng có quyền bắt giữ.
Có quyền dùng vũ lực để khống chế bắt giữ, để giao nộp cho cơ quan chức năng, nên việc bắt giữ các đối tượng này là điều khó tránh.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.